Lắc, thành phố Buôn Ma Thuột. Vào tối ngày 30 tháng 9, một cháu bé 2 tuổi bị mắc kẹt tại căn hộ số 8 tầng 16 của chung cư Hoàng Anh Đắk Lắk.
Thời điểm xảy ra vụ việc chỉ có mình cháu bé ở căn hộ, cửa ra vào bị khóa bên trong.
Mọi người không thể tiếp cận và mở khóa cửa.
Cháu bé trong tình trạng hoảng loạn, khóc lớn và trong nhà đang sử dụng nhiều thiết bị điện, các vật dụng sắc nhọn.
Tiếp nhận tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã điều động xe thang, xe cứu nạn cứu hộ cùng 15 cán bộ chiến sĩ tổ chức giải cứu.
Xác định việc phá khóa sẽ mất nhiều thời gian, lực lượng cảnh sát đã đu dây từ căn hộ ở tầng 18 di chuyển xuống lan can tầng 16 để giải cứu cháu bé.
Sau khoảng 5 phút, lực lượng cảnh sát đã tiếp cận và giải cứu thành công cháu bé.
Vào tối 30 tháng 9 tại khu vực trung cư CT11 Hồng Hà, xã Tứ Hiệp, huyện Thanh Trì, Hà Nội diễn ra chương trình Đêm hội Trăng Rằm.
Màn bắn pháo hoa diễn ra trong chương trình đã bay lên không trung cao hàng chục mét.
Và văng vào ban công của một căn hộ tầng 10 trung cư CT 11 dẫn đến hỏa hoạn.
Tại hiện trường, ngọn lửa cháy đỏ rực kèm khói đen bốc ra từ ban công của căn hộ. Lực lượng chữa cháy của cơ sở và người dân đã kịp thời sử dụng bình chữa cháy và họng nước vách tường dập lửa.
Sau khoảng 2 phút, đám cháy không gây thiệt hại về người, khu vực cháy khoảng 0,5 m hai.
Thiệt hại về tài sản ở ban công đang được thống kê.
Thông tin từ Bệnh viện Đa.
Khoa tỉnh Đồng Nai cho biết một bệnh nhân bị thương nặng đã tử vong trong vụ tai nạn giao thông giữa xe khách giường nằm Thành Bưởi và xe khách 15 chỗ trên quốc lộ 20.
Bệnh nhân là nạn nhân thứ 5 tử vong trong vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào lúc 2 giờ 25 phút ngày 30 tháng 9 tại km 84 quốc lộ 20, đoạn qua xã Phú Vinh, huyện Định Quán, giữa xe khách giường nằm và chiếc xe 15 chỗ.
Sau khi được cấp cứu ban đầu tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Định Quán.
Bệnh nhân cùng 4 nạn nhân khác được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Bệnh nhân nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu, chẩn đoán sốc mất máu do chảy máu từ vết thương đầu, gãy xương vai trái, dập phổi trái, gãy cột sống.
Do vết thương quá nặng, bệnh nhân đã không thể qua khỏi.
Đến nay vụ tai nạn này đã khiến 5 người tử vong, 4 người bị thương nặng.
Các nạn nhân bị thương đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai và Bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự lái xe gây tai nạn.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Vào khoảng 0 giờ sáng 6 giờ sáng ngày hôm nay, một vụ tai nạn lật xe khách chở 30 người xảy ra trên quốc lộ 1.
Đoạn km 1693 900, đoạn qua thôn 6 xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Thời điểm trên, xe khách dường nằm mang biển kiểm soát 51B 20323.
Lưu thông theo hướng Phan Rang, Phan Thiết.
Khi đến địa điểm trên là điểm mở giải phân cách cứng giữa đường.
Thì xe khách này leo lên giải phân cách và lật nghiêng nằm chắn ngang phần đường quốc lộ 1 mà xe này đang lưu thông.
Hành khách bên trong xe đã được người dân hỗ trợ đưa ra khỏi xe.
Những người bị thương được đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận đã đến khám nghiệm hiện trường, điều tiết giao thông.
tiếp tục với những tin tức
Tiếp tục với những tin tức khác, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo cùng chú thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng và tội không tố giác tội phạm.
Để phòng thân, Nguyễn Đăng Khoa đã lên mạng đặt mua súng đem về cùng với Bảo và Tiến cất giấu tại nơi ở.
Phạm Duy Quốc biết Bảo và Tiến có tàng trữ súng nhưng không tố giác.
Đến ngày 3 tháng 1 năm 2023, bốn bị cáo bị bắt quả tang đang cất giấu ma túy cùng hai khẩu súng và 13 viên đạn.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã khởi tố 4 đối tượng trên về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng và tội không tố giác tội phạm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Đăng Khoa và Hoàng Xuân Tiến mỗi người 1 năm 6 tháng tù, Đặng Đàm Bảo Bảo 1 năm tù về tội tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, Phạm Duy Quốc 6 tháng tù về tội không tố giác tội phạm.
Đối với tội tàng trữ trái phép chất ma túy, trước đó Tòa án Nhân dân tp Phú Quốc đã tuyên phạt mỗi bị cáo từ 5 đến 6 năm tù.
Một vụ nổ súng khiến ba người bị thương vừa xảy ra vào 10 giờ ngày 22 tháng 9 trên đường DT 753B.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.